Sở Y tế tp hcm vừa có đề xuất khẩn với Bộ Y tế cho phép thành phố thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày.
Đối với các trường hợp f không triệu chứng đã tiêm hai mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Ngày 19 tháng 11, Sở Y tế tp hcm cho biết đã có văn bản khẩn gửi Bộ Y tế về việc kiến nghị rút ngắn thời gian cách ly tập trung.
Cụ thể, sở này cho biết từ ngày 1 tháng 10, tp Hcm đã triển khai áp dụng thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, các hoạt động sản xuất và sinh hoạt xã hội được khôi phục.
Đến thời điểm hiện tại, thành phố đã thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người từ 18 tuổi trở lên với mũi 1 đạt hơn 99% và mũi 2 đạt 83.
Riêng đối với trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, mũi 1 đạt 95% và dự kiến tiêm mũi 2 vào tuần cuối tháng mười.
Năm 2021. Theo báo cáo từ các quận huyện, số ca mắc mới ở hầu hết 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đều có xu hướng tăng nhẹ.
Riêng Bình Chánh, Hóc Môn, thành phố Thủ Đức, quận Bình Tân và quận 12 có số ca mắc mới tăng cao.
Hiện thành phố đang cách ly điều trị 66.722 f, trong đó 48.903 f đang được cách ly tại nhà và 5.185 f tại khu cách ly tập trung, chiếm tỷ lệ khoảng.
81%.
Đều là f không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ, theo số liệu ngày 17 tháng mười một.
Để thích ứng với tình hình dịch bệnh COVID-19 trong giai đoạn mới, thành phố đã và sẽ tiếp tục triển khai cách ly tại nhà đối với các F đủ điều kiện hoặc chuyển vào khu cách ly tập trung quận, huyện nếu F không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Đối với các trường hợp có triệu chứng cần can thiệp y tế thì chuyển vào bệnh viện điều trị covid mười chín tầng 2, tầng 3.
Bên cạnh đó, từ khi áp dụng sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir, đã có nhiều trường hợp F0 hoàn toàn không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ và mất hẳn các triệu chứng chỉ sau một tuần cách ly, đồng thời có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Tuy nhiên, các trường hợp trên vẫn phải tiếp tục cách ly đến hết thời gian theo quy định 14 ngày.
Việc kéo dài thời gian cách ly cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày dẫn đến khó tránh quá tải tại khu cách ly tập trung và các bệnh viện.
Trước tình hình đó, để gia tăng hiệu quả trong công tác chăm sóc điều trị f.
Sở Y tế đề nghị Bộ Y tế cho phép tp Hcm thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày đối với các trường hợp F0 không triệu chứng đã tiêm hai mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trình Thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12. Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân thành.
Phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021, mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện đón khách quốc tế đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ theo các chương trình du lịch trọn gói tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa tp hcm và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa.
Covid 19, có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến tp hcm.
Thực hiện quy trình, thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn, quy trình vận chuyển khách.
Quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở du lịch.
Theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia.
Các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế.
Như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của tp hcm cao.
Hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị vật tư y tế.
Và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế trong năm 2019.
Chiếm gần 50% lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn một là từ tháng 12 năm 2021.
Thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Khép kín thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế.
Qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực.
Cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định.
Được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến tp hcm.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh.
Và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện.
Và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre trong điều kiện thích ứng.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất.
Là kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế trở lại khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Các đơn vị cần có sự chuẩn bị ngay từ bây giờ, lộ trình mở cửa đón khách quốc tế.
Khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho một số tỉnh thành mở cửa đón khách quốc tế.
Để đảm bảo các tiêu chí thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa trình Thủ tướng Chính phủ hướng dẫn tạm thời.
Thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Cụ thể, với du khách đăng ký tour trên 7 ngày, sau khi được xét nghiệm âm tính trong ngày thứ bảy.
Có thể kéo dài hành trình du lịch sang địa phương khác được phép đón khách.
Nhưng vẫn phải theo tour chọn gói khép kín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có đề xuất xin triển khai sớm đón khách du lịch quốc tế.
Sau khi kiểm soát tình hình dịch bệnh và người dân được tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao.
Bà Phan Thị Thắng nói.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả.
Đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Sở Du lịch tp hcm đã xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế.
Đến tp hcm sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm hai nghìn hai mươi.
Sở Du lịch nhận định thành phố Hồ Chí Minh dù đang gặp nhiều khó khăn.
Song công tác phòng chống dịch ở thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngày càng cao.
Tính đến ngày 15 tháng 10 năm 2021, thành phố đã thực hiện tiêm tổng cộng được

Trong đó đã tiêm được 7 108 111 mũi một và 5 431 311 mũi hai.
Đạt tỷ lệ mũi một là 98,6 và mũi hai là bảy mươi năm.
Bên cạnh đó, việc thực hiện nghiêm giãn cách xã hội cũng được phác đồ.
Phương pháp điều trị cho người F đạt nhiều hiệu quả tích cực.
Nên số ca tử vong và số ca mắc mới có xu hướng đang giảm dần.
Người dân và doanh nghiệp của thành phố đã dần thích nghi với trạng thái dịch bệnh.
Và tích lũy được nhiều kinh nghiệm.
Bài học quý giá trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Qua đó đã chủ động điều chỉnh hành vi tự bảo vệ mình.
Đồng thời, nhiều doanh nghiệp đã xây dựng được phương án sản xuất an toàn ngay giữa đại dịch.
Đồng sức đồng lòng cùng chính quyền thành phố từng bước khắc phục vượt qua đại dịch.
Nhờ vậy, ngày 24 tháng 10 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh đã được công nhận cấp độ 2 theo kết quả đánh giá cấp độ dịch.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế.
Đối với ngành du lịch, từ tháng 4 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thực hiện bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong lĩnh vực du lịch trên địa bàn thành phố và tự đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phát động.
Theo đánh giá và thống kê, đã có 1.178 doanh nghiệp du lịch trên địa bàn thành phố.
Đã đăng ký thành công và tự đánh giá an toàn covid mười chín.
Đồng thời triển khai quy trình mẫu xử lý các tình huống phát sinh.
Tại cơ sở lưu trú du lịch, doanh nghiệp lữ hành và khu điểm du lịch.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Do đó, việc triển khai hộ chiếu vaccine tại tp hcm là hoàn toàn phù hợp.
Hộ chiếu vaccine là giải pháp để thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Sống chung với đại dịch, sớm mở cửa ngành du lịch trở lại và góp phần phát triển kinh tế.
Theo Tuổi Trẻ, số liệu mới nhất của Bộ Y tế cho thấy tính đến ngày 16 tháng 11.
Việt Nam đã nhận 135 triệu liều vaccine ngừa covid mười chín và đã phân bổ 116 triệu liều.
nhưng số tiêm chủng mới đạt trên một trăm linh năm
101 triệu liều, tức là còn trên 30 triệu liều trong kho.
Trong khi đó, theo kế hoạch, đến hết tháng 12 năm 2021, Việt Nam sẽ tiêm chủng đủ hai mũi.
Cho toàn bộ dân từ 18 tuổi và tiêm mũi 1 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Nhiều tỉnh miền Tây vẫn cần vaccine.
Tại 13 tỉnh miền Tây, khu vực đang bùng phát dịch mạnh từ thời điểm mới giãn cách trở lại đây.
Cho thấy tỷ lệ tiêm chủng còn thấp.
Trong đó, Long An đã tiêm trên 2,87 triệu mũi, gồm gần 1,48 triệu mũi một.
101,73%.
Và trên 1,39 triệu mũi hai, 96,01%.
Vaccine đã nhận hơn 2,9 triệu liều, đã tiêm 2,6 triệu liều.
Tỷ lệ sử dụng 89,2 số liều vaccine được cấp.
Tỉnh cần 391.500 liều tiêm cho trẻ dưới 17 tuổi.
Vĩnh Long đã tiêm trên 1,1 triệu mũi.
Số đã tiêm mũi 1 trên 750.300 người, đạt khoảng 97.
Số đã đủ hai mũi là gần 357.430 người.
Thành phố Cần Thơ đã tiêm mũi 1, người trên 18 tuổi là.
95,9%.
Tổng số liều vaccine đã nhận trên 1,3 triệu liều.
Đã tiêm trên 1,2 triệu liều, đạt chín mươi.
Thành phố đang cần 500.000 liều Verocell để tiêm mũi 2.
Đã có thông báo được cấp 200.000 liều, còn 300.000 liều chưa nhận.
Và 22.550 liều Pfizer để tiêm đủ hai mũi.
Trên 2,4 triệu liều, đến nay đã tiêm trên 2,1 triệu liều.
Đạt 86,98 tổng số vaccine đã nhận.
Tỷ lệ mũi 1 đạt 59,23% và mũi 2 đạt 61,56% nhóm từ 18 tuổi trở lên.
Tỉnh cần thêm cho cả người lớn và trẻ em khoảng 400.000 liều.
Tiền Giang nhận trên 2,5 triệu liều, đã tiêm trên 1,9 triệu liều.
Đạt 77,4 tổng số vaccine đã nhận.
Tỷ lệ mũi một trên 1,2 triệu liều đạt 87,9.
Và mũi hai là 654 liều, đạt 44,7 dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tỉnh cần thêm cho cả người lớn và trẻ em khoảng 300.000 liều.
Cũng theo Tuổi Trẻ, Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi bí thư các tỉnh ủy.
Thành ủy trong cả nước nhằm đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, ngay từ năm 2020.
Chính phủ, Bộ Y tế đã nỗ lực tiếp nhận các nguồn vaccine phòng covid mười chín.
Để tiêm chủng cho người dân.
Đến hết ngày 13 tháng 11 năm 2021.
Bộ Y tế đã phân bổ được 116 triệu liều vaccine tới các địa phương.
Và các đơn vị để triển khai tiêm chủng.
Để tăng cường quản lý, sử dụng hiệu quả vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị bí thư các tỉnh ủy.
Thành ủy chỉ đạo Sở Y tế khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Để nhanh chóng đạt được tốc độ bao phủ mũi một cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên các đối tượng từ 50 tuổi trở lên và người có bệnh nền.
Và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Chủ động ra soát tình hình sử dụng vaccine, tổng hợp và báo cáo số lượng vaccine phòng covid mười chín.
Được cấp từ nguồn Bộ Y tế và các nguồn khác, nguồn do doanh nghiệp viện trợ trực tiếp cho địa phương.
Số vaccine còn tồn và báo cáo nguyên nhân.
Trong trường hợp địa phương không kịp sử dụng và không có nhu cầu sử dụng số vaccine được cấp.
Phải báo cáo kịp thời cho các viện vệ sinh dịch tễ để điều phối đảm bảo sử dụng vaccine hiệu quả.
Địa phương, đơn vị nào nhận vaccine từ nguồn khác không báo cáo Bộ Y tế.
Không kiểm định theo quy định mà tự tổ chức tiêm thì phải chịu trách nhiệm, Bộ Y tế nêu rõ trong văn bản.
Cũng theo Bộ Y tế, các sở y tế phải đề xuất nhu cầu cần cấp từ nay đến cuối năm.
Để bao phủ đủ mũi cho toàn bộ đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn và nhu cầu vaccine năm 2022.
Báo cáo Bộ Y tế trước ngày 20 tháng 11 năm 2021.
Sau ngày 20 tháng 11, địa phương nào không có đề xuất.
Được hiểu là không có nhu cầu, Bộ Y tế sẽ không cấp vaccine cho địa phương.
Sở Y tế chịu trách nhiệm trước Thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy và nhân dân.
Về việc không đủ vaccine để tiêm chủng do không đề xuất.
Bộ Y tế sẽ thông báo công khai những địa phương có tiến độ tiêm chủng.
Tỷ lệ bao phủ vaccine thấp trên trang cổng thông tin điện tử.
Chiến dịch và các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã sử dụng đến chiều ngày 16 tháng mười một.
Là trên 101 triệu liều, đạt trên 88% người từ 18 tuổi trở lên.